Tại thành phố Vũng Tàu, Ban Chỉ huy Biên phòng Cửa khẩu Cảng Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện quy chế phối hợp với Ban Giám đốc các cảng.
Từ năm 2009 đến nay, đơn vị đã ký kết quy chế phối hợp với 58 ban giám đốc các cảng trên địa bàn ba tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai và Bình Dương.
Trong thực hiện nhiệm vụ quản lý, bảo vệ an toàn thông tin tại cửa khẩu cảng biển.
Qua việc thực hiện nghiêm những nội dung đã được ký kết, công tác quản lý, bảo vệ an toàn thông tin tại khu vực cửa cảng biển do đơn vị quản lý đã tạo được sự chuyển biến rõ nét.
An ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội khu vực cửa khẩu cảng được giữ vững, qua đó góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Nhân dịp này, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã tặng giấy khen cho 7 tập thể và 20 cá nhân có thành tích xuất sắc trong 10 năm thực hiện quy chế phối hợp giữa Ban Chỉ huy Biên phòng Cửa khẩu Cảng Bà Rịa Vũng Tàu và Ban Giám đốc các cảng.